Thì vẫn là hiện hữu, vẫn có hiệu lực và không ai trước mắt có thể là hủy bỏ những cái đạo luật đấy được cả. Vâng. Ông Donald Trump nếu đưa ra một lời chúc mừng ở thời điểm đó thì chúng ta cũng.

tạm gọi là cái khủng hoảng

Thì việc chúc mừng.
Tổng thống Putin tái đắc cử thì cũng là.
Một cái hành động, một cái động thái xã giao thôi.
Nhưng nó cũng phản ánh cái thực trạng.
Quan hệ của từng nước đối với Nga hiện nay.
Chẳng hạn như Ba Lan.
Thì lâu nay vẫn căng thẳng.
Thì Tổng thống Ba Lan cũng nói là.
Không chúc mừng, không chúc mừng ông Putin tái đắc cử.
Còn trong các nước Liên minh châu Âu.
Thì cũng tùy đấy, nói chung là người ta.
Đều có chúc mừng cả, có chậm hay muộn.
Còn với anh thì lại cũng là.
Một trường hợp đặc biệt, anh thì.
Và Nga thì vốn quan hệ căng thẳng.
Bấy lâu rồi. Và trước cuộc bầu cử.
Thì từ anh cũng dấy lên.
Cái câu chuyện rất ồn ào.
Và tìm cách cáo buộc Nga.
Là cựu điệp viên hai mang của Nga.
Mà đã được sang Anh cư trú.
Trong một cuộc trao đổi.
Thì bị đầu độc cùng với người con gái của ông này.
Thì mặc dù chưa điều tra nhưng anh cũng.
Nói ngay đây là.
Có bàn tay của Nga.
Thì tất cả những cái đó còn thiếu bằng chứng.
Và phía Nga thì hoàn toàn bác bỏ.
Thì theo tôi thì tới đây.
Với việc ông Putin bước vào.
Nhiệm kỳ mới thì các nước đều.
Đứng trước một thực tế là ông Putin còn cầm quyền.
Năm nữa chứ không phải là như vừa rồi.
Trước bầu cử có động thái này khác.
Thì theo tôi nghĩ là lập trường.
Của họ sẽ được xác định.
Và theo tôi nghĩ là cái hướng hợp tác.
Với Nga, làm việc với Tổng thống.
Putin cũng sẽ được khẳng định.
Chứ không phải là cứ căng mãi được.
Về cái sự hợp tác thì.
Người ta cũng đang nhìn thấy.
Từ suốt những cái nhiệm kỳ vừa qua.
Của ông Putin là những cái.
Đẩy mạnh về hợp tác.
Với các nước trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Ngay cả với.
Nhật Bản chẳng hạn, trong đó thì cả Việt Nam.
Nữa, khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Rõ ràng là nằm trong danh sách ưu tiên chiến lược đối ngoại.
Vậy thì trong cái nhiệm kỳ tiếp theo.
Điều đó sẽ tiếp tục được thể hiện thế nào?
Thì nhiệm kỳ tới đây của Tổng thống.
Putin vẫn sẽ tiếp tục.
Rất quan tâm.
Ưu tiên cho những cái quan hệ.
Ở phía đông, phía đông ở đây.
Có những nước lớn như là Trung Quốc, láng giềng của Nga.
Rồi Ấn Độ, rồi những nước như là Nhật Bản.
Hàn Quốc, Đông Nam Á, trong đấy có.
Việt Nam chúng ta và nhiều nước khác nữa.
Ở vùng này thì cũng có những cái điểm nóng.
Như là bán đảo Triều Tiên mà lại gần với Nga.
Nga cũng hết sức quan tâm và Nga muốn có.
Vai trò để giải quyết và làm dịu.
Tình hình ở đây không để.
Xung đột quân sự nổ ra.
Đây ảnh hưởng đến.
An ninh trực tiếp của mình.
Nhưng mà cũng cần phải chỉ ra một.
Là trong khi Nga.
Muốn quan hệ với các nước ở đây.
Thì cũng còn có nhiều vấn đề.
Chẳng hạn quan hệ với Trung Quốc.
Thì cũng khó mà cân bằng.
Quan hệ với những nước khác được.
Bởi vì giữa Trung Quốc với một số nước.
Khu vực châu Á cũng đang có những vấn đề.
Ví dụ giữa Trung Quốc với Nhật Bản.
Thì đang có những cái tranh chấp về biển đảo.
Và với quan hệ Nhật Bản.
Song phương chẳng hạn giữa Nga và Nhật Bản.
thì cũng đang có những vấn đề tranh chấp lành tổ
Cho nên Nga hướng tới.
Quan hệ ở đây với một thực tại.
Là những lĩnh vực có thể phát huy hợp tác.
Thì sẽ tiếp tục hợp tác.
Những lĩnh vực đang tranh chấp thì phải tìm cách giải quyết.
Ở đây có những vấn đề mà cũng đang.
Đụng chạm đến an ninh của Nga như là.
Có thể hệ thống phòng thủ.
Tên lửa ở Nhật Bản, ở Hàn Quốc.
Thì Nga cũng rất lo ngại, cho nên.
Không chỉ về hợp tác kinh tế.
Hợp tác với những lĩnh vực khác.
Mà hợp tác về an ninh, về những vấn đề an ninh.
Nga cũng rất quan tâm, cho nên đây là một hướng lớn.
Trong hoạt động đối ngoại của Nga.
Thời gian tới. Vẫn sẽ được tiếp tục duy trì.
Bằng những cái cách làm.
Mới nào đúng không ạ?
Bởi vì như chúng ta cũng đã thấy là ông Putin.
Tuyên bố là sẽ không thể giải quyết.
Những cái thách thức hiện nay như.
Cách mà chúng ta đang từng làm.
Và ông Putin nhấn mạnh.
Là sẽ cần phải có sự đột phá.
Nước Nga sẽ làm được điều đó.
Vậy thì những sự đột phá ở đây là cái gì?
Đối với trong nước thì điều quan trọng là.
Là làm cho nền kinh tế mạnh lên, mà để kinh tế mạnh lên.
Thì ông Putin cũng như các nhà lãnh đạo Nga.
Cũng đã nói là phải tự do hóa nền kinh tế.
Tuy mọi mặt đều phải quan tâm.
An ninh, quốc phòng.
Thế nhưng mà hợp tác kinh tế.
Cũng được Nga.
Đề lên hàng đầu, bởi vì khi hợp tác kinh tế.
Sâu thì các mối quan hệ.
Nó sẽ gắn bó với hợp tác kinh tế.
Và bớt đi căng thẳng.
Chẳng hạn như trong vấn đề Triều Tiên.
Trong vấn đề bán đảo Triều Tiên thì Nga vẫn đề xuất.
Là phải tạo ra những cái dự án để cho Triều Tiên ấy.
Là có thể tham gia các dự án kinh tế.
Song phương hoặc nhiều bên.
Thì có thể đẩy lùi được những cái nguy cơ căng thẳng.
Những cái khả năng rủi ro.
Về mặt xung đột quân sự.
Thì theo tôi nghĩ những cái bước.
Những cái hướng đó của Nga là ý ông Putin.
Nói đến là trong thời kỳ mới.
Trong giai đoạn mới phải sử dụng.
Phải vận dụng để mà tạo ra.
Những cái bước chuyển động mạnh mẽ.
Cả về trong chính sách đối nội cũng như trong.
Chính sách ngoại giao của Liên bang Nga.
Vâng, điều đó không phải chỉ một mình ông Putin.
Mà cần phải sự tập hợp.
Của sự đoàn kết của.
Cả người dân và chúng ta sẽ.
Tiếp tục chờ đợi là vào tháng 5.
Tới đây một nội các mới của ông Putin sẽ.
Sẽ được hình thành.
Như thế nào? Ông Putin cũng đã.
Khẳng định là không có ý định tái tranh cử.
Sau năm 2030, bởi vì như ông.
Nói vui rằng như thế thì ông sẽ.
Cầm quyền đến 100 tuổi mất. Nhưng rõ ràng.
Nếu cứ giữ được sự đoàn kết và.
Tập hợp sức mạnh như hiện tại thì 6 năm.
Trong nhiệm kỳ thứ tư tới đây sẽ thực sự.
Là một điểm nhấn rất đáng chờ đợi trong di sản.
Khổng lồ mà ông Putin sẽ để lại cho nước Nga. Chúng ta.
Cùng chúc mừng ông Putin và mong rằng.
Những di sản đó không chỉ đưa nước Nga vượt qua.
Thử thách mà cũng giúp ích cho hòa bình, ổn định.
Và phát triển của cả thế giới. Đến đây thì.
chương trình nhìn thời nội tuần này cũng xin được khép lại
Một lần nữa cảm ơn nhà báo Nguyễn Đăng Phát.
Đã tham gia chương trình của chúng tôi. Cảm ơn.
Quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.
và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau